Việt Nam hiện đứng thứ 6 trong số các nước có lượng sinh viên du học lớn nhất tại Hoa Kỳ.
Với hơn 21.000 sinh viên, tăng 14% so với năm trước. Để giúp học sinh sinh viên Việt Nam hiểu rõ.
Về các trường đại học cao đẳng của Hoa Kỳ trước khi đi du học.
Chiều nay ngày 2 tháng 3, Tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ tại thành phố Hồ Chí Minh tổ chức triển lãm du học Hoa Kỳ.
Tại triển lãm, đại diện 60 trường tham dự giới thiệu sự đa dạng của các loại hình giáo dục.
Tại Hoa Kỳ, từ các trường đại học công lập và tư thục đến các trường đào tạo hệ 4 năm.
và các trường cao đẳng cộng đồng.
Triển lãm du học Hoa Kỳ được tổ chức nhằm mang lại lợi ích cho học sinh, phụ huynh.
Và các đối tượng khác có quan tâm đến các cơ hội học tập tại Hoa Kỳ bằng cách.
Tạo cơ hội cho khách tham quan, gặp gỡ trực tiếp với đại diện các trường đại học và cao đẳng.
Được kiểm định cấp vùng của Hoa Kỳ, hướng dẫn về thủ tục xin visa trực tiếp.
Từ viên chức lãnh sự của Tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ và giới thiệu các dịch vụ hỗ trợ miễn phí.
Về du học tại trung tâm Education USA của lãnh sự quán Hoa Kỳ tại thành phố Hồ Chí Minh.